Như truyền hình Nhân dân đã đưa tin, vào ngày hôm qua, Hàn Quốc xác nhận có hơn 30 ca mắc mới COVID-19.
Liên quan đến một trường luyện thi tại thủ đô Seoul.
Trong số những ca nhiễm mới có cả sinh viên và nhân viên nhà trường và 214 người có tiếp xúc gần với các bệnh nhân đã phải tự cách ly.
Nhiều khả năng số ca nhiễm sẽ còn tăng do công tác xét nghiệm vẫn đang được tiến hành.
Ổ dịch COVID-19 mới bùng phát ở Noryangjin, tây nam thủ đô Seoul.
Chỉ một ngày trước khi Hàn Quốc tổ chức kỳ thi tuyển giáo viên trung học và phổ thông.
Kỳ thi vẫn được tổ chức theo kế hoạch nhưng được tăng cường các biện pháp giãn cách ở các điểm thi tuyển.
Trong khi đó, cùng ngày, Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Lee In-jong cho biết Hàn Quốc sẽ thúc đẩy hợp tác với Triều Tiên.
Sau khi phát triển được vaccine và thuốc chữa trị covid mười chín.
Tại cuộc họp với các chuyên gia y tế, Bộ trưởng Lee In Jong nêu rõ.
Khi Hàn Quốc có vaccine điều trị COVID-19 và phân phối được sản phẩm trong tương lai gần.
Thì một môi trường mới sẽ được thiết lập trên bán đảo Triều Tiên, nơi người dân và hàng hóa có thể lưu thông dễ dàng.